hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Mở đầu sẽ là tin tức cập nhật số ca mắc mới tối nay ngày 7 tháng 3.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 7 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 3 đến 16 h ngày bảy tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 147.358 ca nhiễm mới.
Trong đó có 23 ca nhập cảnh và 147.335 ca được ghi nhận trong nước.
Tăng 5.207 ca so với ngày trước đó, tại 63 tỉnh thành phố, có 90.390 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 32 317 ca, Nghệ An 10.150.
Bắc Ninh 7 873, Phú Thọ 4 326, Hương Yên 3 978, Sơn La 3 953, Hòa Bình 3 866, Hải Dương ba.
Bình Dương 3 644, Nam Định 3 455, Lạng Sơn 3 118, Tuyên Quang 2 989, Quảng Ninh 2 915, Thái Nguyên 2 793, Bắc Giang 2 793, Đắk Lắc hai.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
Thành phố Hồ Chí Minh 2.120, Hà Giang 2.110, Yên Bái 2.100, Lào Cai 1.969, Bình Phước 1.924, Đà Nẵng 1.883, Bình Định 1.869, Lai Châu 1.749, Quảng Trị 1.590, Khánh Hòa 1.566, Thanh Hóa 1.151, Lâm Đồng 1.125, Hải Phòng 947, Bến Tre 912, Phú Yên 857, Hà Tĩnh 847, Đắk Nông 807, Bà Rịa Vũng Tàu 757, Tây Ninh 683, Quảng Ngãi 571, Bắc Cạn 567, Bình Thuận 500.
Con Tum 359, Quảng Nam 346, Thừa Thiên Huế 322, Bạc Liêu 314, Vĩnh Long 217, Kiên Giang 126, Cần Thơ 126, Trà Vinh 111, Long An 96, Sóc Trăng 55, Đồng Tháp 49, Đồng Nai 43, An Giang 43, Tiền Giang 24, Hậu Giang 19 và Ninh Thuận 17.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hải Phòng giảm 4.207, Thành phố Hồ Chí Minh giảm 759, Bắc Cạn giảm 500.
Các địa phương ghi nhận số ca tăng cao nhất so với ngày trước đó là Hà Nội tăng 2.740, Nghệ An tăng 2.574 và Gia Lai tăng 2.800.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận 7 ngày qua là 124.945 ca trên một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 4.582.058 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.574.560 ca, trong đó có 2.715.623 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là tp hcm năm trăm năm mươi ba bốn mươi hà nội bốn trăm hai mươi bảy ba trăm năm mươi một bình dương ba trăm mười năm năm trăm linh tám
153 40, Hà Nội 427 351, Bình Dương 315 504, Bắc Ninh 151 409 và Quảng Ninh một trăm hai.
Về tình hình điều trị, số liệu do các sở y tế tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 36.993 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.718.440 ca.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.104 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.173 ca, thở oxy dòng cao HFNC 488 ca, thở máy không xâm lấn 108 ca, thở máy xâm lấn 327 ca, ECMO 8 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, tính từ 17 h 30 ngày 6 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 7 tháng 3, ghi nhận 78 ca tử vong.
Tại Hà Nội 15, Quảng Bình 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6 ca trong 2 ngày.
Hà Nam 5 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4 ca, Hải Dương 4, Nghệ An 4, Thanh Hóa 4 ca trong 2 ngày.
Bình Định 3, Hòa Bình 3, Cà Mau 2, Hà Tĩnh 2, Hải Phòng 2, Lâm Đồng 2, Thái Nguyên 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2.
An Giang, Bình Dương, Bình Thuận, Cần Thơ, Cao Bằng, Đồng Nai, Đồng Tháp, Nam Định, Ninh Bình, Sóc Trăng và Tây Ninh, mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam.
Tính đến nay là 40.891 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm.
Với tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại thủ đô, Công ty Cổ phần Xe khách Hà Nội vừa có văn bản kiến nghị.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tạm thời điều chỉnh giảm hơn 50% tần suất các tuyến xe buýt kế cận, không trợ giá do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Nguyên nhân được đơn vị này đưa ra là do dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp và ngày càng lan rộng.
Khiến hoạt động kinh doanh vận tải hành khách gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt, sản lượng hành khách từ đầu năm 2022 đến nay của các tuyến sụt giảm nghiêm trọng và chưa có dấu hiệu dừng lại, dẫn đến việc kinh doanh gặp khó, đặc biệt trong bối cảnh giá nhiên liệu liên tục tăng cao.

Trong bối cảnh dịch COVID-19, các tuyến buýt không trợ giá sẽ căn cứ vào thực tế để điều chỉnh như tuyến cố định.
Hiện tại xe không có nhiều khách nên không thể bắt các doanh nghiệp chạy theo tần suất kế hoạch, nhất là trong bối cảnh khi xăng dầu lại liên tục tăng giá.
Có thể thấy, với số ca mắc tăng cao ở Hà Nội như hiện nay, người dân cũng hạn chế việc đi lại bằng phương tiện công cộng để tiết kiệm nhiên liệu và phù hợp với tình hình dịch bệnh, thì việc đề xuất giảm lượng xe buýt là hoàn toàn hợp lý. Thưa quý vị, tại
Đà Nẵng ghi nhận mỗi ngày có gần 2.000 ca mắc COVID-19 mới và khoảng 6.000 trường hợp khỏi bệnh.
Vậy nên các cơ sở y tế rất đông người dân kéo đến để làm xét nghiệm xác định mắc COVID-19 và xin giấy khỏi bệnh để hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội khi quay trở lại công ty làm việc.
Số người tập trung đông đã khiến nhiều nơi xảy ra tình trạng quá tải.
Sáng ngày 7 tháng 3, tại trạm y tế lưu động của phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, đặt tại nhà sinh hoạt cộng đồng Thanh Vinh, rất đông người dân chen chân trước cửa vào để chờ làm thủ tục xin giấy xác nhận.
Nhiều người cho biết đã đợi hơn 2 tiếng nhưng vẫn chưa xin được giấy.
Cách đó khoảng 2 km, tại trạm y tế lưu động số 2 đặt tại đường Bò Mạc 18, người dân xếp hàng dài đứng chờ đợi làm thủ tục cấp giấy.
Ở khu vực gần bên, nhiều người mang theo que test nhanh để làm xét nghiệm xác định mắc covid mười chín.
Không chỉ phường Hòa Khánh Bắc, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu cũng xảy ra tình trạng này.
Đây là hai địa phương tập trung đông công nhân làm việc tại các nhà máy, chính vì thế nhu cầu cần giấy xác nhận để nộp cho công ty là rất lớn.
Chị Hoàng Thị Thùy, công nhân tại nhà máy ở khu công nghiệp Hòa Khánh cho biết.
Chị mắc COVID-19 từ 8 ngày trước, sau khi khỏi bệnh, chị đến trạm y tế lưu động Thanh Vinh để xin giấy xác nhận khỏi bệnh thì phát hoảng khi thấy tập trung quá đông.
Tôi đi từ 7 giờ sáng để xin giấy nhưng đông quá, đến hơn 9 giờ vẫn chưa làm xong.
Nhu cầu người dân lớn mà nhân viên y tế thì ít nên bị quá tải.
Ở đây cũng không có người hướng dẫn xếp hàng theo thứ tự.
Việc tập trung quá đông như thế này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm rất lớn, chị Thùy nói.
Bác sĩ Nguyễn Thị Sang, trạm y tế lưu động tại đường Âu Cơ, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu cho biết.
Nhân viên y tế được tăng cường chia làm 2 ca trong ngày.
Nhưng phần lớn người dân đến đây xin giấy vào buổi sáng.
Hầu hết mọi người có tâm lý nôn nóng muốn được sớm ra ngoài nên họ thường đến trạm vào buổi sáng.
Nhân viên y tế làm việc ở cường độ cao, công việc xử lý không kịp dẫn đến tình trạng quá tải.
Đặc biệt, một số người đến sau còn chen lấn với mong muốn được xác nhận giấy tờ sớm, bác sĩ Sang nói.
Ông Trần Viết Tiến, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu cho hay.
Địa bàn quận có 20 trạm y tế lưu động. Trước tình hình nhiều người.
Đến lấy giấy xác nhận cách ly điều trị f tại nhà trong thời gian qua.
Ngành y tế quận được hỗ trợ 50 sinh viên và phân bổ về các trạm y tế lưu động.
Bác sĩ Nguyễn Tiên Hồng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Đà Nẵng cho biết.
Đã đề nghị các quận huyện tăng cường nhân lực cho trạm y tế phường xã, nhất là trạm y tế lưu động.
Việc này không chỉ để hỗ trợ điều trị các trường hợp F tại nhà.
Mà còn hỗ trợ các thủ tục cấp giấy xác nhận cho người dân.
Thực trạng người dân chen chân đến xin giấy xác nhận.
Gióng lên một hồi chuông cảnh báo về việc quá tải của trạm y tế khi số ca tăng lên không ngừng.
Bên cạnh việc xin giấy xác nhận khỏi bệnh.
Nhiều người mang theo que test đến trạm y tế lưu động xét nghiệm khẳng định mắc covid mười chín.
Sẽ khiến nguy cơ lây nhiễm chéo càng mạnh mẽ hơn.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Tính đến 15 giờ ngày 7 tháng 3 năm 2024.
Trong ngày 7 tháng 3, tỉnh Vĩnh Phúc ghi nhận 2.783 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2.116 cộng đồng, 667 cách ly tại nhà.
Cũng theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện tỉnh này có 101.192 bệnh nhân đang điều trị covid mười chín.
3.480 bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế.
97.712 bệnh nhân điều trị tại nhà.
Cùng ngày, lực lượng công an kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Tại sáu cơ sở kinh doanh lưu trú.
Chưa phát hiện cơ sở vi phạm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc tham mưu ra quyết định xử phạt.
Một trường hợp số tiền 1 triệu đồng.
Về hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng tại huyện Yên Lạc.
Lũy kế từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến nay.
Lực lượng công an Vĩnh Phúc ra quyết định xử phạt.
Hoặc đề nghị xử phạt 4.680 trường hợp.
Số tiền 9 tỷ 515 triệu 750 nghìn đồng.
Hiện tỉnh Vĩnh Phúc đang tăng cường tối đa các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài những nỗ lực từ các ban ngành cấp cao thì.
Phòng dịch ở mỗi người dân cũng sẽ đóng góp một phần không nhỏ.
Hãy luôn bảo vệ sức khỏe trước virus corona.
Bằng việc sát khuẩn tay hàng ngày, giữ khoảng cách.
Và luôn đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng.
Thưa quý vị, tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Để tránh tình trạng người dân hiểu nhầm các trạm y tế.
Xét nghiệm miễn phí cho công dân nhưng lại thu tiền.
Thành phố đã yêu cầu các trạm y tế phường xã.
Tạm dừng việc xét nghiệm nhanh có thu phí.
Ngày 7 tháng 3, Giám đốc Trung tâm Y tế.
Thành phố Vinh Nguyễn Thế Tùng yêu cầu trạm y tế.
Phường xã toàn thành phố tạm ngừng việc.
Xét nghiệm nhanh có thu phí cho công dân.
Ngày 25 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa tp Vinh.
Đã ngừng cung cấp test nhanh kháng nguyên SARS CoV 2.
Cho các phường xã. Tuy nhiên, trong thời gian qua.
Một số trạm y tế phường xã vẫn tự mua test nhanh.
Ở ngoài về làm xét nghiệm cho người dân và thu phí.
Để tránh tình trạng người dân hiểu nhầm các trạm y tế.
Xét nghiệm miễn phí cho công dân nhưng lại thu tiền.
Trung tâm Y tế tp Vinh yêu cầu các trạm y tế.
Phường, xã không tự ý làm test nhanh có thu phí cho công dân.
Chỉ thực hiện làm test nhanh có thu phí cho người dân.
Khi Bệnh viện Đa khoa tp Vinh cung ứng test nhanh có thu phí.
Đối với người dân có nguyện vọng, trạm y tế phường xã.
Báo người dân đưa test nhanh đến để trạm y tế làm giúp.
Không thu phí và cấp giấy kết quả xét nghiệm cho công dân.
Theo Sở Y tế Nghệ An, hiện nay Bộ Y tế đã cấp phép.
Lưu hành một số thuốc kháng virus chứa hoạt chất.
Molnupiravir để tạo điều kiện cho người dân trong việc.
Tiếp cận sử dụng thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Sở Y tế Nghệ An đã đề nghị các cơ sở bán lẻ thuốc.
Hướng dẫn người dân chưa có đơn thuốc của các cán bộ y tế.
Tới trạm y tế hoặc cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Để được tư vấn kê đơn theo quy định.
Trong những ngày qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Nghệ An.
Kiểm tra đồng loạt 6 cửa hàng vật tư y tế.
Cửa hàng kinh doanh thuốc ở thành phố Vinh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 15.000 bộ xét nghiệm nhanh.
hai mươi que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín
650 chai nước rửa tay không có nguồn gốc xuất xứ.
Tại thị trấn Quán Hành, huyện Nghi Lộc.
Công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An yêu cầu dừng xe ô tô.
Do ông NMC 52 tuổi, ngụ quận Tây Hồ, Hà Nội điều khiển.
Qua kiểm tra, công an phát hiện trên xe chở 20 thùng.
Bên trong chứa 30.000 que test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, trên bao bì có ghi chữ nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế C không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến số hàng này.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đồng Nai.
Sau nhiều tuần duy trì cấp độ dịch ở mức độ 1.
Từ ngày 7 tháng 3, Đồng Nai đã nâng cấp độ dịch lên mức 2.
Về quy mô cấp huyện, thành phố, toàn tỉnh có 7 trên 11 địa phương.
Nâng lên cấp độ.
Hai gồm các huyện Vĩnh Cửu, Tân Phú, Nhân Trạch, Thống Nhất, Cẩm Mỹ. Hai.
Thành phố Long Khánh và Biên Hòa.
Riêng 4 huyện còn lại là Long Thành, Trảng Bom, Định Quán và Xuân Lộc.
Vẫn duy trì cấp độ 1.
Theo quy mô xã phường, những ngày qua, cấp độ dịch 2 và 3 cũng tăng cao.
Với hơn 110 trên 170 xã phường.
Ngay sau khi nâng cấp độ dịch lên mức 2.
Tỉnh Đồng Nai sẽ triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế số ca nhiễm mới.
Phấn đấu không để nâng lên cấp độ ba.
Bởi nếu dịch ở cấp độ 3 sẽ ảnh hưởng đến các hoạt động kinh tế xã hội.
CDC Đồng Nai khuyến cáo.
Người dân thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Ngành chức năng đang đẩy mạnh tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3 cho người dân.
Những người chưa tiêm cần khẩn trương liên hệ với chính quyền địa phương.
Để được tiêm sớm.
Đại diện CDC Đồng Nai cho biết.
Thời gian gần đây, dịch COVID-19 lây lan nhanh trên địa bàn tỉnh.
Mỗi ngày địa phương nhận hàng nghìn ca nhiễm.
Nguyên nhân là do biến chủng Omicron đã xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Mới đây, Đồng Nai đã lấy ngẫu nhiên 10 mẫu bệnh phẩm.
Của bệnh nhân mắc covid mười chín trong tỉnh.
Gửi Viện Pasteur tp hcm thực hiện phân tích gen.
Kết quả cả 10 mẫu xét nghiệm đều thuộc chủng Omicron.
Dự báo những ngày tới, dịch COVID-19 ở Đồng Nai.
Tiếp tục diễn biến phức tạp, ca mắc vẫn duy trì ở mức cao.
Đồng thời có thêm nhiều người tái nhiễm.
Do đa số người dân ở Đồng Nai đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Nên khi mắc bệnh nhiều người không có triệu chứng, bị nhẹ.
Rất ít trường hợp phải nhập viện điều trị.
Lũy kế từ cuối tháng 4 năm 2021 đến nay.
Tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 335.800 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 1.841 người tử vong.
Những ca mắc đang tăng đột biến tại tỉnh Đồng Nai.
Người dân nên bình tĩnh ứng phó và chống dịch.
Nhưng cũng không nên lơ là chủ quan, tránh dịch bùng nổ mạnh mẽ.
Hiện nay một số F điều trị bệnh tại nhà.
và bộ phòng chống dịch
Dinh dưỡng bằng nhiều thực phẩm khác nhau.
Trong đó phổ biến nhất là nước cam.
Vì nó có thể giúp tăng sức đề kháng.
Giảm các triệu chứng khó chịu.
Nhưng khi uống nước cam.
Các chuyên gia y tế có một vài lưu ý sau đây.
Đừng để trái cây đã cắt ngoài không khí quá lâu.
Cam nói riêng và trái cây nói chung.
Sau khi cắt thường nhanh chuyển sang màu nâu.
Điều này là do quá trình oxy hóa.
Khiến chất tự nhiên bị phá vỡ khi chúng tiếp xúc với oxy.
Nước trái cây càng tươi.
Thì giá trị dinh dưỡng càng cao.
Sau khi ép cam.
Bạn nên uống ngay hoặc bảo quản.
Trong ngăn mát tủ lạnh tối đa một ngày.
Đừng cho quá nhiều đường.
Mặc dù việc thêm đường vào nước cam ép.
Sẽ khiến mùi vị ngon hơn.
Nhưng bạn không nên lạm dụng nhiều đường.
Bản thân trong cam đã chứa đường fructose.
Việc thêm đường sẽ khiến cho lượng đường trong máu tăng cao.
Điều này có thể dẫn tới một số biến chứng không mong muốn.
không có đường
Khi ăn quá no.
Bạn không nên đổi một bữa ăn lấy một ly nước cam ép.
Và cần tránh ăn quá nhiều cùng lúc.
Trong trường hợp ăn quá no.
Các chất trong dạ dày có thể làm loãng.
Sự hấp thụ chất dinh dưỡng đáng nhẽ.
Cơ thể nhận được khi bụng đói.
Bạn nên uống một ly nước cam.
Sau khi ăn khoảng nửa tiếng đến một tiếng.
Đừng lạm dụng uống quá nhiều.
Mặc dù cam rất tốt cho sức khỏe.
Chúng chứa nhiều vitamin cần thiết cho cơ thể.
Tuy nhiên, cũng như nhiều thứ khác.
Việc tiêu thụ một loại thực phẩm.
Quá mức sẽ gây ra những tiềm ẩn.
Rủi ro sức khỏe.
Vì thế bạn có thể thay các loại nước ép.
Khác nhau mỗi ngày, không nên lạm dụng.
Uống quá thường xuyên và quá nhiều nước cam.
Hạn chế nước cam đóng hộp.
Nước cam ép chắc chắn rất giàu.
Vitamin và khoáng chất, tốt cho cơ thể.
Còn mang lại cảm giác sảng khoái.
Sau khi uống. Thế nhưng.
Nước cam ép đóng hộp chứa ít chất dinh dưỡng hơn.
Điều này là do.
Trong quá trình xử lý và chế biến.
Để bảo quản lâu hơn.
Các nhà sản xuất buộc phải tiệt trùng.
Ở nhiệt độ cao, vitamin và enzym.
Sẽ bị mất đi.
Hơn nữa, trong nước cam đóng hộp còn chứa.
Quá nhiều đường.
Người có bệnh đường tiêu hóa.
Cần chú ý.
Nước cam thích hợp cho mọi lứa tuổi.
Từ trẻ nhỏ cho đến người già.
Đều uống được. Tuy nhiên.
Cũng có những người không thích hợp.
Với việc uống nước trái cây, chẳng hạn như.
Những người bị loét, viêm dạ dày ruột cấp.
Và mãn tính hoặc người khỏe mạnh.
Bị đầy hơi, tiêu chảy sau khi uống.
Ngoài ra, những người có chức năng.
Thận kém nên tránh uống vào buổi tối.
Nếu không, khi thức dậy vào buổi sáng.
Sẽ phải đối diện với tình trạng bàn tay.
Và bàn chân sưng phù.
Không uống chung nước cam với thuốc.
Khi trẻ bị ốm.
Một số cha mẹ dùng nước trái cây.
Thay nước lọc để cho con uống.
Là điều phản khoa học.
Trong các loại nước hoa quả hầu hết.
Đều chứa vitamin C và axit.
Nó có thể khiến các loại thuốc bị phân hủy.
Và hòa tan trước không có lợi cho việc.
Hấp thu thuốc ở ruột non và ảnh hưởng.
Đến công dụng.
Một số loại thuốc làm tăng tác dụng phụ.
Trong môi trường axit, gây ra các yếu tố.
Bất lợi cho cơ thể con người.
Vì vậy không nên dùng nước hoa quả.
Và đồ uống có vị chua.
Để uống thuốc cho trẻ.
Muốn uống nước hoa quả với cách.
Thời điểm uống thuốc trên 1,5 giờ.
Không nên uống khi bụng đói.
Một số người thường ăn.
Ít rau và trái cây vào bữa sáng.
Họ có thói quen uống một cốc nước ép.
Trái cây vào buổi sáng để bổ sung nước.
Và chất dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể.
Có lưu ý là không uống nước trái cây.
Có nồng độ acid cao.
Như nước cam ép khi bụng đói.
Nên ăn một số thực phẩm trước khi uống.
Để tránh gây khó chịu cho dạ dày.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa.
Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
cả nước đã báo cáo hai trăm mười bảy trăm mười sáu
Trường hợp nhiễm COVID-19 mới.
Vào thứ Hai. Con số này đã giảm 32.

Nhưng các trường hợp được dự đoán.
Sẽ tăng lên sau khi các trường học mở cửa.
Trở lại vào tuần trước và nới lỏng.
Các biện pháp tạo khoảng cách xã hội.
Có hiệu lực vào thứ Bảy.
Sự gia tăng Omicron tiếp tục làm tăng.
Số lượng các trường hợp nghiêm trọng.
Của covid mười chín và các trường hợp tử vong.
Với các trường hợp nghiêm trọng.
Lên đến con số 1.000 tính đến thứ Hai.
Ủy viên của KDCA.
Cho biết sự gia tăng nhiễm trùng.
Trẻ em và thanh thiếu niên.
Cũng như những người trên 59 tuổi.
Là những yếu tố đáng lo ngại của làn sóng hiện nay.
Số trẻ em dưới 12 tuổi mắc bệnh.
Đã tăng từ 3.263 trẻ.
Trong tuần đầu tiên của tháng 2.
Lên 48.912 trẻ.
Trong tuần đầu tiên của tháng 3.
Tỷ lệ nhiễm trung bình hàng ngày.
Trên 100.000 dân số trẻ vị thành niên.
dưới mười tuổi đạt sáu trăm sáu mươi chín sáu
69,6, mức cao nhất trong tất cả các nhóm tuổi.
Với sự gia tăng.
Các bệnh nhiễm trùng ở trẻ em.
KDCA cho biết họ sẽ công bố.
Kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em.
Trong độ tuổi từ 5 đến 11 sớm nhất.
Vào thứ Hai tới.
Tỷ lệ người trên 59 tuổi trong các trường hợp.
Mắc mới được các nhà chức trách coi là.
Nguy cơ cao vì họ có nhiều khả năng.
Chuyển sang bệnh nặng hoặc tử vong.
Do covid mười chín đã tăng từ mười một.
Lên 17% trong 2 tuần qua.
số lượng bệnh nhân covid mười chín
Trong tình trạng nguy kịch, đề cập đến.
Những người cần điều trị oxy, chẳng hạn như.
Liệu pháp oxy lưu lượng cao, thở máy.
Đeo mặt nạ, oxy hóa.
Màng ngoài cơ thể ECMO.
Hoặc điều trị thay thế thận liên tục.
CAAT đã tăng lên 990.
chín trăm chín mươi năm tính đến nửa đêm chủ nhật
Nhiều hơn 70 so với.
Ngày hôm trước. Trong tất cả.
Các trường hợp nguy kịch, những người ở độ tuổi 60.
Trở lên chiếm 83.
Tương đương 797 người.
Các trường hợp nguy kịch hôm thứ Hai.
Gần gấp đôi so với 480 trường hợp.
Vào ngày 22 tháng 2.
Các nhà chức trách tin rằng những bệnh nhân.
Bị nặng sẽ tăng lên từ 1.700.
Đến 2.750 vào giữa.
Đến cuối tháng 3.
Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 139.
Trường hợp tử vong do virus vào thứ Hai.
Số người chết chỉ tính riêng.
Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 3.
Đã lên tới 1.038 người.
Tương đương 11,4.
Trong tổng số 9.096 người chết.
Trong đại dịch.
Mặc dù số ca nguy kịch và số ca tử vong.
Ngày càng tăng, các cơ quan y tế cho biết.
Các ca bệnh vẫn ổn định và có thể kiểm soát được.
Giữa sự lây lan nhanh chóng.
Của chủng Omicron và tính chất phụ.
Của nó. Nguy cơ COVID-19.
Tổng thể của đất nước được đánh giá.
Là rất cao trong tuần qua.
Đây là mức cao nhất trong hệ thống đánh giá.
Cấp của nó. Đây là lần đầu tiên.
Trong 6 tuần, đánh giá quốc gia đạt.
Mức cao sau khi duy trì.
Mức cao từ tuần thứ ba của tháng Giêng.
Đến tuần thứ tư của tháng 2.
KDCA cho biết mức độ rủi ro.
Cá nhân đối với toàn quốc.
Khu vực vốn lớn hơn và các khu vực khác.
Đều được kết luận là rất cao.
Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay.
Việc nghiêm túc thực hiện 5K.
Để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Là cần thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh đó thì những di chứng hậu Covid-19.
Cũng rất đáng lo ngại.
Vậy nên chúng ta cũng không nên.
Có suy nghĩ lơ là phòng dịch.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Cũng như gia đình và cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.